Đoàn công tác chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về công tác sơ kết 5 năm về thực hiện nghị quyết 33 ngày 9 tháng 6 năm 2014 của Ban chấp hành Trung ương khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao sự nỗ lực và kết quả mà tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 33, Phó Thủ tướng nhấn mạnh trong thời gian tới, tỉnh Thừa Thiên Huế cần tiếp tục phát huy các kết quả đã đạt được.
Quan tâm đến công tác tu bổ cải tạo các công trình di tích, bảo tồn di sản, Phó Thủ tướng khẳng định văn hóa là cốt yếu.
Không có văn hóa thì khó có thể phát triển được du lịch giáo dục. Tuy nhiên, làm văn hóa là một quá trình lâu dài, qua nhiều thời kỳ.
Và đặc biệt khó khăn ở một nước đang phát triển như Việt Nam hiện nay. Vì thế, tỉnh Thừa Thiên Huế cần tiếp thu có chọn lọc.
Để nét văn hóa đặc sắc của tỉnh được gìn giữ và phát triển hơn nữa trong thời gian tới.